Quà Tết mà chúng tôi mua được tại một chợ dân sinh.
Gồm một hộp mứt, một chai rượu, hai hộp kẹo, hai lon nước, một bao thuốc lá và một hộp chè.
Giá trị của giỏ hàng này như sau.
Chai rượu và hộp mứt có giá 45.000 đồng.
Hai hộp kẹo có giá 40.000 đồng.
Hai lon nước có giá 30.000 đồng.
Hộp chè và bao thuốc lá có giá 15.000 đồng.
Giỏ và tiền công là 20.000 đồng.
Tổng giá trị của giỏ quà gồm 8 mặt hàng trên là 150.000 đồng.
Kiểu giỏ quà Tết như thế này được bày bán rất nhiều tại các chợ.
và người mua cũng nội nhịp không kém
Sấu, khu chợ đông đúc và lớn bậc nhất huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Những ngày cận Tết, tấp nập người bán kẻ mua.
Các mặt hàng cũng đa dạng hơn, nhiều màu sắc hơn.
Còn chủng loại thì không thiếu, để ai cũng được phục vụ.
Tại quầy hàng này, người bán giới thiệu cho chúng tôi một giỏ quà cơ bản có giá 180.000 đồng.
Đây cũng được xem là mức giá dễ tiêu thụ nhất khi mà chất lượng các mặt hàng theo người bán ở mức tương đối.
Và giỏ quà thì vẫn đáp ứng yếu tố đẹp mắt.
Yêu cầu một giỏ quà có giá trị tối đa 150.000 đồng, có đầy đủ mặt hàng cơ bản.
Chúng tôi được người bán đóng mẫu nhanh một số sản phẩm từ vang nho, mứt Tết, bánh kẹo.
Theo người bán giới thiệu, những mặt hàng đều có xuất xứ Việt Nam nên chất lượng có thể bảo đảm được.
Nếu mua từ 1 đến 2 giỏ thì quà sẽ được người bán đóng trực tiếp tại cửa hàng.
Để thuận lợi cho người mua.
Chọn mặt hàng. Che đẹp hơn cơ, đây là có tàm một cái này. Bút mấy diều.
mất mấy triệu là bốn trăm mười năm đồng
Coca mấy cái này là cô tính 20.000 này.
Cái này là 22.000, cái tính 20.000 rồi này. Cái này.
20.000 này. Cái này 35.000 này.
Đấy, thì là giờ bù vào cái chỗ kia thì thêm một cái này, một cái này. Một cái này.
Thì đấy thì cô lấy 150.
150 nhá, 150 tròn nhá. Ok.
Mặc dù luôn được khẳng định về chất lượng.
Song với giá cả như hiện tại, bất kể ai cũng phải đặt dấu hỏi.
Để trả lời cho băn khoăn trên, chúng tôi đến Đại Mỗ.
Nơi sản xuất và đóng gói nhiều mặt hàng phục vụ Tết Nguyên đán ở Hà Nội.
Theo chia sẻ của người làm.
Rất khó để có hàng giá rẻ vì nguyên liệu đầu vào đã khá cao.
Do vậy, các cơ sở thường nhập hàng giá rẻ từ Trung Quốc về để đóng gói lại.
Những mặt hàng này sẽ được khoác bao bì mới và dán nhãn sản xuất tại Việt Nam để tạo dựng niềm tin với người tiêu dùng. Mứt nhà chị có hàng Đà Lạt, hàng Hà Nội, hàng Tàu, ba hàng. Là nếu như hộp thực phẩm thì là cho lẫn cả ba vị vào. Còn trong một chương trình an toàn sống.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Nghĩa vụ là cái gì? Là phải xem xét hàng hóa kỹ trước khi mua, và trong đó thì phải chú ý đến nguồn gốc xuất xứ.
Chúng ta quên mất những cái thông tin còn quan trọng hơn cả giá cả, đó là cái an toàn.
Tự mình đã đánh mất cái quyền lựa chọn của mình. Theo tìm hiểu của chúng tôi, những giỏ quà Tết bình.